Thưa quý vị, Công ước chống tra tấn và các hình thức đối xử hoặc trừng phạt tàn bạo, vô nhân đạo hoặc hạ nhục con người.
Là một trong 9 điều công ước cốt lõi của Liên Hợp Quốc về quyền con người, được cộng đồng quốc tế đặc biệt quan tâm.
Lợi dụng vấn đề này, thời gian qua, các thế lực thù địch phản động luôn tìm cách công kích.
Vu cáo Việt Nam bằng những thông tin bịa đặt, xuyên tạc về tình hình nhân quyền ở trong nước.
Nhất là quyền và nghĩa vụ của phạm nhân, hòng hạ thấp uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế.
Ẩn sau âm mưu này là yêu sách phi lý, kêu gọi sự can thiệp của các tổ chức quốc tế.
Gây sức ép yêu cầu Việt Nam thả tự do vô điều kiện cho số đối tượng chống đối.
Đang chấp hành án phạt tù tại các cơ sở giam giữ, đồng thời cổ súy cho các hành vi chống phá Đảng, nhà nước ta.
Trong những ngày vừa qua.
Mượn cớ ngày nhân quyền quốc tế, các trang báo phản động liên tục đăng tải các bài viết.
Có nội dung xuyên tạc tình hình nhân quyền tại Việt Nam.
Trong các bài viết này đều có nội dung cổ súy kích động các hành vi chống phá cách mạng Việt Nam.
Mặt khác, lồng ghép những thông tin một chiều không khách quan, không được kiểm chứng.
Nhằm vu cáo Việt Nam ngược đãi, kiểm soát phạm nhân.
Cáo buộc Việt Nam vi phạm Công ước của Liên Hợp Quốc về chống tra tấn.
Trong báo cáo của mạng lưới nhân quyền Việt Nam còn đưa ra phụ lục về cái gọi là.
Danh sách tù nhân lương tâm bị bắt giam trong năm 2020-2021.
Danh sách tù nhân lương tâm còn bị giam cầm.
Tuy nhiên, Việt Nam không có cái gọi là tù nhân lương tâm mà chỉ có những công dân.
Vi phạm pháp luật Việt Nam bị bắt giữ, truy tố và xét xử.
Các đối tượng bị bắt giữ xử lý do vi phạm pháp luật Việt Nam được điều tra xét xử.
Theo đúng quy định Bộ luật tố tụng hình sự.
Phạm nhân trong trại giam được bảo đảm các quyền theo quy định của pháp luật.
Mọi cá nhân tổ chức vi phạm pháp luật Việt Nam đều phải chịu những hình thức xử lý.
Của pháp luật Việt Nam.
Và đó cũng chính là minh chứng trong việc bảo đảm sự bình đẳng về quyền.
Và nghĩa vụ trách nhiệm của mỗi cá nhân tổ chức.
Việc liệt kê danh sách các tù nhân lương tâm hay cái gọi là giải thưởng nhân quyền Việt Nam.
Hàng năm cũng chỉ là chiêu trò mà các thế lực thù địch, chống đối lợi dụng.
Để can thiệp vào công việc nội bộ của Việt Nam.
Và rõ ràng, thêm một lần nữa, họ lại chứng tỏ sự trái lối là.
Trong tiếp cận vấn đề nhân quyền ở Việt Nam. Tổ chức cá nhân.
Trong và ngoài nước thiếu thiện chí thời gian qua đã xuyên tạc vu cáo Việt Nam vi phạm dân chủ nhân quyền, nhất là vấn đề quyền của các phạm nhân, là một cái việc làm hết sức phiến diện cái cách nhìn nhận thực.
đẩy mạnh công nghiệp hóa hiện tại hóa đất nước xây dựng nhà nước pháp quyền

Việc tham gia và tổ chức triển khai thực hiện hiệu quả Công ước chống tra tấn.
Không những góp phần hoàn thiện hệ thống pháp luật trong nước liên quan đến bảo vệ quyền con người.
Tạo cơ sở pháp lý cho hợp tác quốc tế trong lĩnh vực này.
Mà còn phù hợp với tinh thần nhân văn của dân tộc.
Phù hợp với chủ trương chính sách, mục tiêu quản lý xã hội của Đảng và Nhà nước.
Việc tham gia và tổ chức triển khai thực hiện có hiệu quả Công ước chống tra tấn.
Cũng góp phần làm tăng uy tín chính trị của nhà nước ta trên trường quốc tế.
Khẳng định chính sách nhất quán của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Trong bảo vệ quyền con người, tranh thủ được cảm tình và sự ủng hộ của dư luận tiến bộ trên thế giới.
Tạo cơ sở cho việc tăng cường đối thoại và trao đổi với các nước và tổ chức quốc tế về nhân quyền.

Cũng như là cái nội dung của cái công ước về chống tra tấn.
Thế nhưng, bất chấp những nỗ lực của Việt Nam, các thế lực thù địch và số đối tượng cực đoan chống đối trong và ngoài nước.
Câu kết tuyên bố thành lập cái gọi là Tổ chức Liên minh chống tra tấn Việt Nam, liên kết với tổ chức.
Và Hội Bầu Bí Tương Thân thu thập số liệu.
Tài liệu từ các phần tử cơ hội chính trị bất mãn trong nước.
Tổng hợp cung cấp cho các tổ chức phi chính phủ vốn có định kiến với chế độ xã hội chủ nghĩa ở Việt Nam.
Đẻ ra cái gọi là báo cáo nhân quyền hàng năm nhằm gây sức ép với Việt Nam trên trường quốc tế. Nội dung Công ước chống tra tấn và hệ thống pháp luật của Việt Nam về phòng chống tra tấn đã được tổ chức tuyên truyền phổ biến rộng rãi trong toàn nhân dân, đặc biệt là đối với lực lượng trực tiếp làm công tác điều tra, truy tố, xét xử.
Thi hành án hình sự. Thứ hai là Việt Nam đã xây dựng và bảo vệ thành công báo cáo quốc gia lần thứ nhất của Việt Nam về thực hiện Công ước chống tra tấn của Liên Hợp Quốc.
Qua đó đã giúp Ủy ban chống tra tấn của Liên Hợp Quốc và cộng đồng quốc tế có cái nhìn khách quan, toàn diện hơn về những nỗ lực, quyết tâm và thành quả Việt Nam trong việc triển khai thực hiện Công ước chống tra tấn.
Thời gian qua, quyền con người được quy định một cách rõ ràng cụ thể trong hiến pháp và pháp luật Việt Nam.
Việc đảm bảo quyền con người là chính sách nhất quán của Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Quyền con người, quyền công dân về chính trị, dân sự, kinh tế, văn hóa xã hội, trong đó có quyền của phạm nhân được công nhận, tôn trọng, bảo vệ và bảo đảm theo hiến pháp, pháp luật.
Những thành quả trong việc đảm bảo tôn trọng quyền con người và nâng cao chất lượng thụ hưởng các quyền con người của người dân được thể hiện trên mọi lĩnh vực.
Ở mọi điều kiện hoàn cảnh và đã được cộng đồng quốc tế, Liên Hợp Quốc ghi nhận, đánh giá cao.
Đại diện các tổ chức quốc tế, phóng viên nước ngoài được Bộ Công an tổ chức thăm, khảo sát các trại giam cũng đều có chung nhận định. Qua những chuyến đi này, chúng tôi đã cung cấp đầy đủ, chính xác, toàn diện thông tin về quyền của phạm nhân mà chúng ta đang thực hiện cho các đoàn đại sứ, các phóng viên nước ngoài. Qua đây, các đoàn nước ngoài đã nhìn nhận một cách đầy đủ hơn các cái hoạt động.
Các cái quyền của phạm nhân trong đi lại, ăn ở, thăm gặp gia đình, sinh hoạt tín ngưỡng tôn giáo, lao động, học tập, tạo cho họ có một cái cách nhìn chính xác đầy đủ hơn về cái quyền của phạm nhân.
Đối với các đoàn phóng viên báo chí thì chúng tôi cũng đào cho họ có những tư liệu hết sức sinh động thực tế để họ có những tin bài phản ánh đúng cái bản chất quyền của phạm nhân trong thời gian qua.
Làm cho người dân trong và ngoài nước hiểu rõ cái việc bảo đảm quyền của phạm nhân của chúng ta.
Đối với việc đảm bảo quyền con người của các phạm nhân, Chính phủ Việt Nam đã ra Nghị định số 60 CP ngày 16 tháng 9 năm 1993 ban hành quy chế trại giam.
Và Nghị định số 98/2002 NDCP ngày 27 tháng 11 năm 2002 về sửa đổi bổ sung một số điều quy chế về tạm giam, tạm giữ năm 1988 của Chính phủ.
Nghị định trên đã bảo đảm các nguyên tắc pháp quyền đối với người đang chấp hành hình phạt giam giữ.
Chẳng hạn về chế độ quản lý phạm nhân.
Nghị định quy định trại giam phải tổ chức phạm nhân theo từng loại riêng.
Phạm nhân là nữ hoặc là người chưa thành niên được giam ở khu vực riêng trong từng trại, điều 7.
Trừ những phạm nhân bị giam ở buồng kỷ luật, còn các phạm nhân khác được ở theo buồng tập thể, điều 15.
Trại giam phải được bảo vệ nghiêm ngặt, có đủ ánh sáng, đảm bảo vệ sinh môi trường, điều 10.
Phạm nhân được hoạt động thể dục thể thao, văn hóa, văn nghệ, được đọc sách, nghe đài tiếng.
Nói Việt Nam, xem truyền hình điều 18.
Trong thời gian ở trại phạm nhân được khám sức khỏe định kỳ ít nhất một năm một lần, điều 19. Trong quá trình lao động và cải tạo phân trại 1 thì em cũng cảm thấy các cán bộ và mọi mọi cũng đã tạo điều kiện giúp đỡ bọn em là lao động và học nghề cũng tốt.
phạm nhân được xây dựng được giải đổi được giải thưởng được nâng lượng
Nói gì hơn, cũng cảm ơn Đảng, Nhà nước đã quan tâm cháu và gia đình.
Khác với quan điểm của một số quốc gia, Việt Nam cho rằng phạm nhân phải lao động.
Đây vừa là nghĩa vụ, vừa là hình thức cơ bản quan trọng để phạm nhân cải tạo trở thành công dân tốt.
Điều 21 quy định, phạm nhân lao động ngày 8 giờ.
Nữ phạm nhân có thai được nghỉ trước và sau khi đẻ theo quy định chung của nhà nước.
Điều 23 quy định, kết quả lao động do phạm nhân dùng để đầu tư trở lại mở rộng sản xuất, xây dựng cơ sở vật chất của trại.
Thưởng cho cán bộ chiến sĩ của trại có thành tích trong việc tổ chức và quản lý sản xuất.
Thưởng cho phạm nhân vượt chỉ tiêu, nếu không đủ, nhà nước sẽ cấp bổ sung số kinh phí còn thiếu.
Về việc đảm bảo sức khỏe và nhân phẩm của phạm nhân, Bộ luật hình sự năm 1999 đã quy định.
Người nào trong khi thi hành công vụ mà làm chết người do vũ lực.
Thì bị phạt tù từ hai.
Đến 7 năm, điều 97.
Tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác có hình phạt lên đến 7 năm tù, điều 104.
Chính sách đặc xá hàng năm của Việt Nam tuân thủ nguyên tắc đảm bảo công khai, minh bạch, dân chủ trong việc lựa chọn người được đặc xá.
Trước mỗi lần đặc xá, phạm nhân được bình bầu dân chủ, chọn ra những người cải tạo tốt, chấp hành nội quy trại giam tốt sẽ được đặc xá trước.
Từ năm 2009 đến năm hai nghìn mười.
Theo luật đặc xá năm 2007, Việt Nam đã thực hiện 7 đợt đặc xá nhân vào ngày lễ lớn, sự kiện trọng đại của đất nước.
Đặc xá cho hơn 87.000 người.
Trong những năm gần đây, cùng với việc thi hành luật đặc xá, nhà nước ta đã thực hiện nhiều chính sách cho những người đang thi hành án.
Trong đó có chính sách dạy nghề nhằm tạo công ăn việc làm cho phạm nhân sau khi mãn án phạt tù, tự tin tái hòa nhập cộng đồng.
Cái chủ trương đường lối chính sách của Đảng và Nhà nước ta triển khai đều với mục tiêu hướng tới đảm bảo quyền con người, trong đó có quyền của các phạm nhân.
Như chúng ta biết, trong đại dịch Covid-19, nhà nước ta hết sức quan tâm đến vấn đề an sinh xã hội, chăm lo cuộc sống cho mọi người dân, đảm bảo quyền của mọi người dân, trong đó có quyền của phạm nhân.
Chính vì vậy mà các trại giam trong thời gian qua cũng hết sức quan tâm đến cái việc bảo vệ sức khỏe của các phạm nhân.
Thưa quý vị, Công ước chống tra tấn là văn kiện pháp lý quốc tế đa phương thể hiện ý chí của cộng đồng quốc tế trong việc kiên quyết loại bỏ hành vi tra tấn và các hình thức đối xử hoặc trừng phạt tàn bạo, vô nhân đạo hoặc hạ nhục đối với con người vì bất cứ lý do gì ra khỏi đời sống xã hội.

Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.